Đô la Mỹ, chiếm 25% giá trị xuất khẩu của toàn thành phố. Đánh giá cao sự nhiệt huyết của các doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Cũng như sự đóng góp không nhỏ của cộng đồng doanh nghiệp đến nền kinh tế.
Tp hcm sẽ tiếp tục tạo điều kiện mở rộng thị trường, ứng dụng công nghệ thông tin.
Để các doanh nghiệp công nghệ thông tin phát triển.
Cung cấp các sản phẩm, dịch vụ công nghệ thông tin chuyên nghiệp.
Đáp ứng nhu cầu các cơ quan nhà nước.
Mang lại sự tiện lợi, phục vụ tốt hơn cho người dân.
Thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành phố thông minh giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2025.
Được triển khai quyết liệt trên nền tảng sự phát triển của công nghệ thông tin và viễn thông.
Do đó, thành phố luôn tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp mở rộng.
Phát triển quy mô ứng dụng công nghệ, cung cấp các sản phẩm.
Dịch vụ công nghệ thông tin chuyên nghiệp, đáp ứng nhu cầu phát triển của một đô thị thông minh.
Thường là sẽ hợp tác đồng hành với các tập đoàn lớn của Việt Nam để cùng nhau.
Triển khai những dự án để đảm bảo sự thành công của dự án.
Nếu chúng ta không thể triển khai được cơ sở dữ liệu một cách đồng bộ ngay.
Thì chúng ta cần phải sớm ban hành cái tiêu chuẩn về cơ sở dữ liệu.
Để cho các đơn vị có thể là làm ở các cái phần hành cơ sở dữ liệu và ghép lại.
Thì có thể là đồng bộ và chuẩn hóa được.
Thứ hai là khi chúng ta hướng đến xây dựng thành phố thông minh.
Thì chúng ta cũng cần phải có người dân thông minh.
Chính quyền thông minh thì cũng phải có doanh nghiệp thông minh và những doanh nghiệp số.
Chúng tôi cũng mong muốn là được tham gia trở thành những đối tác của thành phố.
Trong việc triển khai.
khi mà chúng ta triển khai xong thì ngoài việc chúng ta có một đô thị thông minh
Chúng ta cũng sẽ có những doanh nghiệp Việt Nam rất là hùng mạnh về công nghệ.
Sẵn sàng đồng hành cùng thành phố trong việc vận hành những hệ thống này.
Công ty cổ phần tiến bộ quốc tế AIC Group.
Với các ứng dụng và hệ thống công nghệ thông tin.
Với nhiều tiện ích khác nhau.
Dựa trên cơ sở ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Nhằm nâng cao năng lực quản lý, chỉ đạo, điều hành.
Tạo thuận lợi cho người dân, cộng đồng.
Góp phần nâng cao chất lượng, môi trường cuộc sống tốt đẹp hơn.
Một trong những ứng dụng mới nhất của doanh nghiệp này.
Cho đề án đô thị thông minh tp hcm.
Là đưa vào hoạt động mô hình thí điểm trung tâm điều hành y tế thông minh.
Và trung tâm điều hành giáo dục thông minh.
Việc triển khai xây dựng đô thị thông minh.
Đòi hỏi phải bám sát công nghệ hiện đại.
Bên cạnh đó, cần phải có khả năng dự đoán, dự báo sự phát triển công nghệ.
Để có thể lựa chọn công nghệ mang tính mở.
Có khả năng chuyển đổi, tích hợp giữa công nghệ hiện đại và tương lai.
Năm định hướng lớn của chính quyền thành phố đối với các doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp nước ngoài.
Đó là bảo đảm ổn định nhất quán các cơ chế chính sách.
Cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh để thu hút doanh nghiệp.
Làm sao để ứng dụng được những cái công nghệ đang có sẵn trong và ngoài nước đó.
Để mà giải quyết những cái bài toán.
Thì cần phải có những cái.
Kế hoạch chung, master plan để mà của thành phố.
Để mà các cái ban ngành có cái sự hướng dẫn.
Có cái khung chung.
Thay vì mỗi ban ngành có những cái đầu tư riêng lẻ.
Thì sau này khó kết hợp được với nhau và cũng sẽ gây lãng phí.
Có sự hợp tác với các doanh nghiệp, cộng đồng.
Để chúng ta cùng nhau xây dựng một cái chiến lược phát triển nguồn nhân lực chung.
Mà ở đó chính quyền thành phố cũng như là chính phủ.
cần phải có những kế hoạch chung
Sách để hỗ trợ tạo một cái nền tảng.
để không những chỉ phát triển khoa học kỹ thuật công nghệ
Mà kể cả xây dựng cái nguồn nhân lực tương lai cho thành phố.
Xây dựng đô thị thông minh nhằm duy trì tăng trưởng kinh tế cao.
Bền vững, nâng cao mức sống của người dân.
Cung cấp cho người dân những dịch vụ sống tốt nhất.
Bảo đảm chính quyền phục vụ người dân tốt nhất.
Cũng như người dân tham gia vào quá trình quản lý, giám sát chính quyền.
Với mục tiêu không ngừng đổi mới, năng động, sáng tạo.
Chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng và năng lực cạnh tranh của nền kinh tế.
Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu sẽ trở thành một trong những trung tâm lớn.
Về kinh tế, tài chính, thương mại, khoa học công nghệ của khu vực Đông Nam Á.
Trở thành thành phố thông minh.
Tiếp theo đây, như thường lệ.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một công nghệ thông minh.
Giới thiệu giải pháp công nghệ mới ứng dụng trong xây dựng đô thị thông minh.
Hệ thống giám sát điều hành khu công viên phần mềm Quang Trung.
Được xây dựng nhằm mục đích nâng cao chất lượng hoạt động quản lý nội khu.
Giám sát cơ sở hạ tầng, kiểm soát an ninh trật tự và môi trường sống.
Gia tăng sự hài lòng của cộng đồng.
Các thành phần của hệ thống được bắt đầu triển khai từ năm 2016.
Và đang tiếp tục được hoàn thiện dựa trên ba nền tảng.
Gồm hạ tầng công nghệ, hạ tầng dịch vụ và hạ tầng đô thị.
Với hơn 10 phân hệ được tích hợp trên một nền tảng bao gồm.
Quản lý chiếu sáng, quản lý nước thải, giám sát BMS, giám sát giao thông.
Quản lý lưu trữ, chia sẻ, bảo mật tài liệu tích hợp photo đa chức năng.
Hệ thống thu thập dữ liệu công tơ điện từ xa, hệ thống đồng hồ nước thông minh.
Hệ thống báo cáo kế toán, hệ thống SMS, hệ thống free wifi.
Hiệu quả mang lại trong việc ứng dụng bao gồm.
Hỗ trợ việc giám sát toàn bộ hoạt động của các hệ thống công nghệ thông tin.
Một cách tập trung trên một nền tảng duy nhất.
Giúp việc theo dõi hoạt động các hệ thống một cách dễ dàng.
Tại bất kỳ nơi nào có internet. Cảnh báo tức thời khi có sự cố.
Làm nền tảng cung cấp nguồn dữ liệu phong phú.
Hỗ trợ mạnh mẽ cho việc xây dựng hệ sinh thái dữ liệu mở.
Cung cấp hơn 200 nguồn dữ liệu phục vụ cho hoạt động nghiên cứu của cộng đồng.
Quý vị thân mến, nội dung chuyên mục tuần này.
Xin khép lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của quý vị về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở.
Mong được gửi về qua hộp thư đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website.
xin kính chào tạm biệt hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này vào tuần sau
Theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt.
Hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này vào tuần sau.